Thưa quý vị, vào ngày hôm qua 26 tháng 2, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn, Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Bất động sản Thăng Long và các đơn vị có liên quan, khởi tố và bắt tạm giam đối với 6 bị can.
Sáu bị can bị khởi tố bao gồm Nguyễn Văn Hậu, tên thường gọi Hậu Pháo, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Nguyễn Thị Hằng, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn. Đỗ Thị Mai, Kế toán trưởng Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Hoàng Thị Tuyết Hạnh, kế toán viên Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn, Trần Hữu Định, giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Nam Á Group.
Nguyễn Hồng Sơn, lao động tự do. Các bị can bị khởi tố vì đã có các hành vi giả mạo, khai man để ngoài sổ sách kế toán, doanh thu, tài sản liên quan, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho nhà nước.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục khẩn trương điều tra xác minh, củng cố tài liệu chứng cứ để làm rõ hành vi vi phạm của các bị can đã khởi tố.
Hành vi của các đối tượng liên quan, xác minh tài sản để thu hồi, kê biên triệt để theo đúng quy định của pháp luật.